Từng bước nâng cao hiệu quả hoạt động cũng như vai trò của mặt trận. Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn các vị nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các thời kỳ tiếp tục quan tâm đóng góp ý kiến tâm huyết đối với công tác mặt trận trong thời gian tới. Tỉnh ủy Quảng Ngãi vừa có quyết định thi hành kỷ luật ông Nguyễn Thanh, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn vì để xảy ra nhiều sai phạm liên quan đến quản lý đất đai, xây dựng, đầu tư công trên địa bàn. Với trách nhiệm là Bí thư huyện ủy Lý Sơn từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 11 năm 2015, đồng chí Nguyễn Thanh chịu trách nhiệm chính về những sai phạm của Ban Thường vụ huyện ủy trong việc cho chủ trương triển khai 5 dự án đầu tư nhưng thiếu kiểm tra, xem xét về sự phù hợp với quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch xây dựng đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Việc thống nhất chủ trương gia hạn thời gian thuê đất không đúng quy định, thiếu kiểm tra giám sát đối với Ủy ban Nhân dân huyện để xảy ra một số sai phạm trong công tác quản lý đất đai, xây dựng, đầu tư công trên huyện đảo Lý Sơn.
Đồng thời, với trách nhiệm là Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Lý Sơn, từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 10 năm 2016, đồng chí Nguyễn Thanh đã thiếu kiểm tra để Ủy ban Nhân dân xã An Bình, An Hải, An Vĩnh cho thuê đất không đúng quy định.
đồng thời với trách nhiệm là phó bí thư huyện ủy chủ tịch ủy ban nhân dân huyện lý sơn từ tháng mười hai năm hai nghìn mười năm đến tháng mười năm hai nghìn mười sáu đồng chí nguyễn thanh đã thiếu kiểm tra để ủy ban nhân dân xã an bình an hải an vĩnh cho thuê đất không đúng quy định

đồng thời với trách nhiệm là phó bí thư huyện lý sơn từ tháng mười hai năm hai nghìn mười năm đến tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu đồng chí nguyễn thanh đã thiếu kiểm tra để ủy ban nhân dân xã an bình an hải an vĩnh cho thuê đất không đúng quy định
Trong quá trình tuần tra kiểm soát rất khó để phát hiện, xử lý vi phạm. Do vậy, lãnh đạo các hiệp hội taxi đã đề nghị Bộ Công an thực hiện việc chuyển đổi màu biển của các loại xe này sang màu vàng.
Trước đó, cảnh sát Malaysia cho hay hai đối tượng này đã bắn ít nhất 14 phát đạn nhằm vào Fadi Albash, một giảng viên kỹ thuật tại Kuala Lumpur hôm 21 tháng 4 khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hiện phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas của Palestine đã cáo buộc cơ quan tình báo Israel có liên quan đến vụ ám sát này do Bash là một thành viên của Hamas. Tuy nhiên, Israel đã lên tiếng phủ nhận cáo buộc.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn.
quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi thân ái chào tạm biệt